Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự về tội đưa, nhận hối lộ.
Theo quy định tại Điều 354, 364 Bộ Luật Hình sự, đối với vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Sơn La.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Lò Văn Huynh.
Nguyên trưởng phòng khảo thí và quản lý giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lò Thị Trường.
Sinh năm 1976, trú tại bản Bó, phường Triềng An, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La về tội đưa hối lộ.
Ngày 22 tháng 10, cơ quan an ninh điều tra đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Xuân Yến, nguyên Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Trước đó, bị can Trần Xuân Yến đã bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, nhưng bị can này đã thay đổi lời khai.
Phủ nhận hành vi phạm tội của bản thân, gây khó khăn cho công tác điều tra truy tố xét xử.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang khẩn trương tiến hành điều tra bổ sung và mở rộng.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Giải quyết mâu thuẫn bằng cách dùng súng tự chế bắn nạn nhân bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Sau khi gây án, Nguyễn Văn Đại đã nhanh chóng lên xe rời khỏi hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 22 tháng 10, anh Nguyễn Xuân Trường, 32 tuổi, chú xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đang ngồi uống cà phê với một người quen tại quán cà phê Còi trên quốc lộ 27 đoạn xã Ea Bốc, huyện Chư Quynh.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, đối tượng Nguyễn Văn Đại, 26 tuổi, trú tại xã Rai Hăng, huyện Chư Quynh.
Bất ngờ chạy xe ô tô con đến dừng trước cửa quán.
Sau đó Đại cầm một khẩu súng ngắn xông vào bắn hai phát trúng vào đùi và cổ anh Trường.
Bị bắn, anh Trường đã cố gắng chạy ra phía sau quán rồi được người dân cầm máu và đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Riêng nghi phạm Đại sau khi gây án đã lên xe tẩu thoát. Được biết trước đó giữa Trường và Đại có xảy ra mâu thuẫn.
đến chín giờ sáng nay

Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội đã cung cấp thông tin về vụ việc một thanh niên đã tử vong khi cùng bố thau rửa bể ngầm.
Theo đó, nạn nhân là anh Nguyễn Viết Việt Anh, 32 tuổi, trú tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, chết sau 30 phút ở dưới bể ngầm chứa nước sinh hoạt của gia đình.
Nhưng nguyên nhân là do bất cẩn bị ngã chứ không phải là do ngạt khí.
Vào thời điểm trên, ông Nguyễn Viết Lập sinh năm 1954, tổ trưởng khu phố Đại Từ, phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, cùng con trai là anh Nguyễn Viết Việt Anh, sinh năm 1988, tiến hành thau rửa bể nước ngầm của gia đình tại tầng 1.
Trong quá trình thao rửa bể nước ngầm, anh Việt Anh đã bị ngất.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã đến hiện trường cấp cứu, nhanh chóng đưa người bị nạn ra ngoài.
Dù được sơ cứu nhưng anh Việt Anh đã không qua khỏi.
Cũng trong tối qua, sự cố sập một phần giàn giáo chống 50 m hai trên tổng số 4.400 m hai đã xảy ra tại công trường thi công Trung tâm Văn hóa Xứ Đông tỉnh Hải Dương, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, làm 5 công nhân đang thi công bị nạn.
Trong tổng số 5 công nhân đang thi công gặp nạn thì có 3 công nhân đã được đưa đi cấp cứu, vẫn còn 2 công nhân bị đè, mắc trong khối sắt thép bê tông.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Hải Dương đã huy động.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh, công an thành phố Hải Dương nhanh chóng có mặt tại hiện trường, sử dụng các công cụ phương tiện chuyên dụng, phối hợp với các lực lượng khác tiến hành giải cứu nạn nhân và chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Do khối lượng lớn giàn giáo sắt và bê tông đè lên các nạn nhân nên việc cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Mất thời gian cẩu cắt giàn giáo phá bê tông. Đến 0 giờ 50 phút, nạn nhân cuối cùng là Ngô Kim Bình, 33 tuổi, ở xã Tiến Nông, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đã được đưa ra khỏi đống đổ nát và đây cũng là nạn nhân bị thương nặng nhất phải chuyển lên bệnh viện tuyến trên để cấp cứu.
Vào đây, vào đây.
Làm giả giấy chứng minh nhân dân của 17 người, rút 17 thẻ tín dụng, chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Ba đối tượng Võ Đình Sang, Lương Bảo Diệp cùng chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Đình Trà, chú quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk chuyển viện kiểm sát nhân dân cung cấp truy tố về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Trà là nhân viên giao thẻ tín dụng của một công ty nên có khả năng truy cập được vào ứng dụng theo dõi các thẻ tín dụng đã giao cho khách hàng.
Trà đã nói với Sang tìm cách làm giả chứng minh nhân dân và làm lại được số điện thoại của khách hàng đã đăng ký làm thẻ tiến dụng để rút tiền của ngân hàng.
Sau đó Sang về lại Đắk Lắc và tìm được mối làm chứng minh nhân dân giả.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 11 năm 2018 đến tháng 3 năm 2019, ba đối tượng đã móc nối làm giả giấy chứng minh nhân dân của 17 người, rút 17 thẻ tín dụng, chiếm đoạt trên 901 triệu đồng của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng.
Ngoài ra, khám xét nhà của các đối tượng, cơ quan điều tra còn thu giữ trên 500 thẻ tín dụng các loại.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm xét xử ba bị cáo về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Để có tiền tiêu xài, trong khoảng thời gian từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2019, Nguyễn Anh Hậu câu kết với Phạm Ngọc Tin và Phạm Út cùng nhau hình thành băng trộm xe máy.
Thủ đoạn của chúng là chuyên nhắm vào xe máy Yamaha Exciter để dễ tiêu thụ và giá cao.
Tổng cộng chúng đã trộm được 14 chiếc xe ở địa bàn các huyện Phù Mỹ, Phù Cát.
Tuy Phước và thành phố Quy Nhơn trị giá hơn 523 triệu đồng.
Các đối tượng đem bán và cầm cố số tài sản trên lấy số tiền 167 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Phạm Ngọc Tin tham gia trong tất cả các vụ trộm trên, đồng thời tiêu thụ một xe máy do các đối tượng trộm cắp mà có.
Nguyễn Anh Hậu tham gia 12 trên 14 vụ, Phạm Út tham gia một vụ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Ngọc Tin 10 năm tù, bị cáo Nguyễn Anh Hậu 7 năm tù và bị cáo Phạm Út 12 tháng tù giam.
Trong khi đó tại tỉnh Bắc Giang, thời gian gần đây, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản trên địa bàn diễn biến ngày càng phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng ngày càng tinh vi, manh động và liều lĩnh, có sự câu kết.
Móc nối giữa các đối tượng trong và ngoài địa bàn, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân, làm ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự. Phản ánh của phóng viên INTV.
Trước đó, lợi dụng lúc gia đình ông Nguyễn Văn Trung đi vắng, một đối tượng sinh năm 2001 ở thôn Nhân Lý, xã Trường Sơn đã leo dây chống sét lên tầng 2.
Sau đó đột nhập vào nhà ông Trung lục lọi, lấy một chiếc điện thoại trị giá hơn 20 triệu đồng. Cái đối tượng này vào nhà ấy, là tôi bảo mấy chú mấy các cháu là với gia đình là tôi bảo thôi là như gọi là nó vào nhà mình là cũng là rủi ro rồi, nhưng mà vẫn là may. Nếu mà để ra cái sự việc ấy, là tôi không thể, nếu bây giờ nói không thể lường trước được. Không chỉ.

Phạm Văn Khoa ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã sử dụng xe ô tô di chuyển thăm dò công tác bảo vệ của các cơ quan công sở.
Khi tìm được mục tiêu, ban đêm, đối tượng Khoa đỗ xe ô tô cách xa trụ sở huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Yên Thế, bịt biển số.
Sau đó nhảy qua tường rào vào bên trong, phá cửa đột nhập vào 7 phòng làm việc, lấy đi nhiều tài sản.
Thực tế cho thấy nguyên nhân chính dẫn đến các vụ án trộm cắp tài sản xảy ra là do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của người dân.
Như không khóa cổ, khóa cảng xe máy, để phương tiện ở những nơi không có người trông coi, khóa cửa bằng các loại khóa không an toàn, thậm chí quên không khóa.
Các cơ quan đơn vị không có bảo vệ hoặc công tác bảo vệ lòng lẻo, không lắp đặt hệ thống giám sát an ninh.
Lợi dụng việc người dân đi làm đồng không có nhà thì đối tượng vào và đối tượng đã dùng cái công cụ để cậy phá khóa.
Vào lục loại tài sản, những đồ có giá trị để lấy của người dân.
Cái này cái phương thức thủ đoạn đối tượng là lợi dụng vào cái việc những nhà dân ở xa xa cái đường cái chính vào lấy.
Và thứ hai nữa là cái việc những người dân đi làm cái thời gian đấy là đi là làm đồng nên là đối tượng vào lấy tài sản.
Những vụ án trên là hồi chuông cảnh báo đối với các cơ quan, đơn vị, gia đình.
Trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Cắp tài sản. Câu chuyện về tội phạm trộm cắp tài sản sẽ chưa có hồi kết nếu như mọi người chưa chủ động trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Ngoài nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an thì rất cần ý thức trách nhiệm từ phía các cơ quan, đơn vị và những người dân.
Tưởng có thể gặp được mẹ, bé gái đồng ý đi theo hai đối tượng Linh Thị Tuyên và Mong Văn Long.
Và đứa trẻ 18 tuổi này đã bị bán sang Trung Quốc.
Vào ngày hôm qua, Tòa nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Linh Thị Tuyên sinh năm 1977.
Và Mong Văn Long sinh năm 1973, cùng chú tại xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trẻ em.
Theo cáo trạng, do hám lợi nên đầu tháng 5 năm 2009, Linh Thị Tuyên và Mong Văn Long đã lừa cháu bé sinh năm 2000.
Trú tại xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An qua gặp mẹ, nhưng thực chất là bán cháu qua biên giới.
Sau khi thống nhất, Tuyên bắt xe đưa cháu ra tỉnh Quảng Ninh rồi vượt biên sang Trung Quốc.
Tại đây, Tuyên bán cháu cho một người bản địa với giá 25 triệu đồng.
Trong đó, Mong Văn Long hưởng 20 triệu đồng, còn Linh Thị Tuyên hưởng 5 triệu đồng.
10 năm sau, ngày 1 tháng 4 năm 2019, bé gái này bỏ trốn về Việt Nam và trình báo sự việc lên cơ quan công an về hành vi của các đối tượng.
Thời điểm cháu bé bị bán mới chỉ 8 tuổi 9 tháng 24 ngày.
Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Linh Thị Tuyên và Mong Văn Long mỗi bị cáo mức án 11 năm tù giam về tội mua bán trẻ em.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Bùi Văn Thắng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội cố ý gây thương tích.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chư Pá, tỉnh Gia Lai là đối tượng Võ Lâm Tùng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Thống Nhất, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Dung, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại phường Diên Hồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, có nốt ruồi cách 1 cm dưới cánh mũi phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức chú ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.